Theo tạp chí điện tử Tri thức trực tuyến, Hà Nội và các tỉnh, thành phố Bắc Bộ đang chìm trong khối không khí lạnh tăng cường.
Khu vực bắt đầu trở rét lại từ đêm ngày 13 tháng 12 với mức nhiệt thấp nhất là 14 đến 17 độ C.
Dù vậy, thời tiết ban ngày hửng nắng và duy trì ngưỡng nhiệt cao từ 20 đến 23 độ C, trời lạnh. Trạng thái này kéo dài suốt 2 tuần qua.
Dù đã bước vào giữa tháng 12, miền Bắc vẫn chưa đón đợt rét đậm rét hại diện rộng nào, trong khi mùa đông năm nay đến sớm từ đầu tháng 11.
Nhiều người cho rằng mùa đông ở miền Bắc đang có xu hướng ấm lên qua từng năm.
Ông Nguyễn Đức Hòa, Phó trưởng phòng dự báo khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Việc miền Bắc chưa xuất hiện rét đậm rét hại diện rộng ở thời điểm này không phải là điểm bất thường.
Trong nhiều năm, các hiện tượng trên có thể sớm xuất hiện kể từ tháng 11.
Nhưng cũng có những năm rét đậm rét hại xuất hiện muộn vào khoảng tháng 1 năm sau.
Tương tự, chúng tôi nhận định năm nay các đợt rét đậm rét hại sẽ tập trung trong tháng 1 và tháng 2 năm 2022, ông Hòa nói.
Dù vậy, chuyên gia cho rằng thực tế mùa đông trong 5 năm gần đây có xu hướng ấm hơn nhiều so với thời kỳ trước đó.
Năm 2016, người dân ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trải qua một mùa đông rất lạnh.
Khu vực Hương Sơn, Hà Tĩnh thậm chí đã xuất hiện mưa tuyết chưa từng có.
kể từ năm hai nghìn mười bảy
Các mùa đông bắt đầu ấm hơn.
Dẫn số liệu quan trắc, ông Hòa cho biết tháng 11 năm 2020 ghi nhận mức nhiệt cao hơn trung bình nhiều năm 1 đến 2 độ C.
Đến tháng 2 năm 2021, nhiệt độ trung bình của tháng cũng cao hơn cùng kỳ các năm 23 độ C.
Đây là hiện tượng cho thấy mùa đông năm 2020 ấm hơn nhiều năm và trong năm nay, xu hướng tương tự có thể xảy ra.
Về nguyên nhân, chuyên gia nhận định biến đổi khí hậu chỉ tác động mạnh đến khu vực bị đô thị hóa.
Khiến chuỗi số liệu thời tiết tại các khu vực này gia tăng.
Còn lại, những khu vực khác không ghi nhận giá trị nhiệt độ tăng đột biến.
Do đó, ông lý giải việc miền Bắc trải qua nhiều mùa đông ấm trong những năm qua do tính chu kỳ của khí hậu.
Đặc điểm này thể hiện ở việc có một số thời kỳ khu vực trải qua nhiều năm rét liên tiếp, nhưng có thời kỳ nóng liên tục.
Ông Hòa lấy ví dụ năm 2008, miền Bắc trải qua đợt rét đậm rét hại kéo dài 40 ngày, chưa từng có trong lịch sử.
Đến năm 2011, khu vực cũng xuất hiện đợt rét.
Đậm kéo dài gần một tháng, đó là thời kỳ miền Bắc rét liên tiếp trong nhiều năm liền.
Việc mùa đông miền Bắc ấm hơn trong những năm qua có thể do chu kỳ khí hậu đang bước vào giai đoạn ấm.
Vài năm nữa, khu vực có thể bước vào chu kỳ có những mùa đông rét hơn, chuyên gia lý giải.
Nói về xu hướng mùa đông lạnh năm nay, Phó trưởng phòng dự báo khí hậu cho biết.
Miền Bắc bắt đầu mùa đông tương đối sớm vào tháng 11.
Dù vậy, các đợt không khí lạnh vừa qua chủ yếu gây rét sâu về đêm và sáng sớm.
Ban ngày, nhiệt độ ổn định và có xu hướng tăng cao khiến người dân cảm giác thời tiết chưa quá rét.
Dự báo xa, ông Hòa nhận định mùa đông năm nay ở miền Bắc lạnh hơn năm 2022.
Nhưng chỉ sấp xỉ so với trung bình nhiều năm.
Nhiệt độ không quá thấp, các hiện tượng thiên tai như mưa tuyết ít khả năng xảy ra.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ ngày 11 tháng 12 năm 2021 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Không khí lạnh sẽ hoạt động mạnh trong 10 ngày đầu.
Sau đó có xu hướng hoạt động yếu hơn cả về tần suất và cường độ so với trung bình nhiều năm.
Rét đậm nhiều khả năng chỉ xảy ra cục bộ ở vùng núi và ít khả năng xuất hiện diện rộng.
Một tháng tới, nhiệt độ trung bình ở Bắc Bộ và khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có xu hướng cao hơn cùng kỳ nhiều năm 1 đến 1,5 độ C.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cao hơn 0,5 đến 1 độ C.
Ngày 18 đến ngày 20 tháng 12, ảnh hưởng của hoàn lưu xoáy thuận nhiệt đới.
Nên Trung Trung Bộ, Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có khả năng xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng.
Trong đó, khu vực Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận và một số nơi thuộc Tây Nguyên.
Có mưa lớn với tổng lượng mưa 100 hai trăm linh mm, có nơi cao hơn.
Về thời tiết dịp Giáng sinh, chuyên gia cho biết sau đợt không khí lạnh cường độ mạnh xuất hiện vào ngày 16 đến ngày 17 tháng 12.
Miền Bắc duy trì trạng thái rét về đêm và sáng sớm đến cuối tháng 12.
Nhiệt độ ban đêm tại Hà Nội và đồng bằng Bắc Bộ ở ngưỡng 14.
Miền núi 11 mười bốn độ C, vùng núi cao hơn dưới 10 độ C.
Trong khi đó, Trung Trung Bộ có thể xuất hiện một đợt mưa rông trong thời gian tới nhưng không quá lớn.
Tây Nguyên và Nam Bộ đã vào mùa khô nên thời tiết không có nhiều biến động, chủ yếu ít mưa.
Những triệu chứng phổ biến nhất của COVID-19 vẫn là khó thở, ho và sốt.
Tuy nhiên, các chuyên gia phát hiện ra triệu chứng khác ít phổ biến nhưng lại gây bất ngờ.
Viêm kết mạc hay còn gọi là mắt đỏ.
Theo dữ liệu của nhóm tác giả tại Iran tổng hợp trên 38 nghiên cứu với tổng cộng 8.129 F.
Khoảng 11% trường hợp gặp vấn đề về mắt, phổ biến nhất là viêm kết mạc.
Các triệu chứng ở mắt khác có thể là khô, đỏ, ngứa, nhìn mờ, nhạy cảm với ánh sáng và cảm giác cộm trong mắt.
Tuy nhiên, dị ứng cũng có thể gây ra các triệu chứng tương tự về mắt, bao gồm mẩn đỏ và ngứa.
Vì vậy, làm thế nào bạn có thể phân biệt điểm khác nhau, đặc biệt trong thời kỳ đại dịch COVID-19?
Theo Mayo Clinic, đau mắt đỏ viêm kết mạc là tình trạng viêm kết mạc hoặc nhiễm trùng trong suốt.
Tạo nếp mí và che phủ phần trắng của nhãn cầu.
Khi các mạch máu nhỏ trong kết mạc bị viêm, chúng sẽ hiện rõ hơn.
Đây là nguyên nhân làm cho lòng trắng của mắt có màu hơi đỏ hoặc hồng.
Viêm kết mạc có thể là do virus, bao gồm cả loại gây ra cảm lạnh thông thường, vi khuẩn.
Các chất gây kích ứng như dầu gội, bụi phấn, khói và clo trong hồ bơi, phản ứng với thuốc nhỏ mắt.
Phản ứng dị ứng với những thứ như phấn hoa, bụi hoặc khói, nấm, amip và ký sinh trùng.
Đeo kính áp tròng không được làm sạch đúng cách hoặc dùng chung với người khác có thể gây ra viêm kết mạc do vi khuẩn.
Viêm kết mạc đôi khi do bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Bệnh lậu có thể gây ra dạng viêm kết mạc do vi khuẩn hiếm gặp nhưng nguy hiểm.
Nó có thể dẫn đến mất thị lực nếu bạn không điều trị.
Đau mắt đỏ do một số vi khuẩn và virus gây ra có thể dễ dàng lây lan từ người này sang người khác.
Nhưng nó không gây nguy hiểm tới sức khỏe nếu được chuẩn đoán kịp thời.
Tuy nhiên, nếu nó xảy ra ở trẻ sơ sinh, gia đình nên tham khảo ý kiến của bác sĩ ngay.
Đây có thể là bệnh nhiễm trùng đe dọa thị giác của bé.
Các triệu chứng phổ biến của đau mắt đỏ bao gồm lòng trắng của mắt hoặc mí trong bị đỏ.
Kết mạc sưng, nhiều nước mắt hơn bình thường, tiết dịch vàng chảy đóng trên lông mi.
Đặc biệt là sau khi ngủ có thể làm cho mí mắt khó mở ra khi thức dậy.
Tiết dịch màu xanh lá cây hoặc trắng từ mắt, ngứa hoặc cay mắt.
Nhìn mờ, nhạy cảm hơn với ánh sáng, các hạch bạch tuyết sưng thường do nhiễm virus.
Đau mắt đỏ do dị ứng thường ảnh hưởng cả hai mắt với biểu hiện ngứa, rát và đỏ.
Để phản ứng với các chất gây dị ứng, cơ thể sản xuất kháng thể gọi là E.
Kháng thể này kích hoạt các tế bào, đặc biệt gọi là tế bào mast.
Trong niêm mạc mắt và đường hô hấp có thể giải phóng chất gây viêm.
Bao gồm histamine.
Cơ thể giải phóng histamine có thể tạo ra một dấu hiệu và triệu chứng dị ứng.
Bao gồm cả mắt đỏ hoặc hồng.
Nếu bị viêm kết mạc do dị ứng, bạn có thể bị ngứa dữ dội, chảy nước mắt và viêm mắt.
Kèm hắt hơi, chảy nước mũi.
Hầu hết triệu chứng viêm kết mạc do dị ứng có thể được kiểm soát bằng thuốc nhỏ hoặc mắt đặc hiệu.
Bạn cũng có thể cảm thấy như có sạn trong mắt và bọng xung quanh mắt.
Một số điều lưu ý khác là bệnh viêm kết mạc do dị ứng.
Thường tái phát cùng một khoảng thời gian mỗi năm.
Theo Học viện Nhãn khoa của Mỹ, không giống dị ứng.
Viêm kết mạc do virus thường chỉ ảnh hưởng một bên mắt.
Đôi khi có thể là hai bên, nó gây bỏng rát, mẩn đỏ và chảy nước.
Có thể hơi đặc và dính hơn nước mắt.
Viêm kết mạc do SARS-CoV-2 gây ra thường đi kèm với các triệu chứng đặc trưng khác như sốt.
Ho, rất mệt mỏi, khó thở hoặc đau ngực, mất khứu giác, vị giác.
lúc này bạn có thể gây ra một số điều lưu ý khác
Bạn nên gọi ngay tới bác sĩ.
Đau mắt đỏ do SARS-CoV-2 rất dễ lây lan.
Có thể qua tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với chất lỏng chảy ra từ mắt của người bị nhiễm bệnh.
Một trong những đơn giản để phân biệt giữa triệu chứng dị ứng và COVID-19 là kiểm tra mắt.
Nếu mắt có màu đỏ, chảy nước và ngứa, rất có thể đây là những dấu hiệu của bệnh dị ứng.
Các triệu chứng của SARS-CoV-2 nói chung không gây ngứa, chảy nước mắt, khó chịu.
Ngoài ra, điểm khác biệt lớn là người bệnh covid mười chín.
Có thể bị sốt trong khi dị ứng lại không sốt.
Nếu các triệu chứng ở mắt không kèm theo dấu hiệu covid mười chín.
Như sốt, các vấn đề về hô hấp nghiêm trọng như ho.
Trước tiên, bạn hãy điều trị bằng phương pháp thông thường.
Tuy nhiên, nếu cảm thấy lo lắng hoặc điều trị không khỏi.
Bạn nên gọi điện nhờ bác sĩ tư vấn thêm.
Cuối cùng, dù bạn bị đau mắt đỏ do COVID-19 hay dị ứng.
Hãy nhớ những bước quan trọng để chăm sóc mắt và bản thân.
Bao gồm rửa tay thường xuyên và đúng cách, tránh chạm vào mắt hoặc.